Thế nhưng, ông Lưu đã tham gia mua thẻ bảo hiểm y tế từ hơn 10 năm trước, từ những ngày mà cả gia đình ông còn chật vật trong căn nhà cũ với muôn vàn khó khăn.
Ông bảo vì nghèo quá, chỉ lo bị bệnh không có tiền chữa, nên quyết tâm mua bằng được thẻ bảo hiểm y tế.
Vài năm gần đây, ông Lưu bị bệnh tiểu đường, biến chứng sang thận. Mỗi tuần ông phải tới bệnh viện chạy thận 3 lần.

Cái bảo hiểm thì nhờ mua cái bảo hiểm này là coi như là tôi mỗi lần là coi như tôi đi điều trị vậy đó.
Tôi chỉ có tốn khoảng 20%. 20% thì khoảng mỗi một lần mà chạy vậy đó là khoảng 250 tới 300.
Ngàn. Còn không có là phải tốn là 1 triệu mấy. Thành thử ra cái số tiền mà coi như là điều trị.
Vậy là chạy một tuần là 3 lần, chạy xuyên suốt luôn. Số tiền rất lớn, nếu mà không có bảo.
Hiểm là chịu không nổi đâu. Nhờ có bảo hiểm y tế mà những năm qua.
Ông Lưu yên tâm chữa bệnh khi chỉ phải chi trả 20%. Không những thế mà giờ đây chi phí khám chữa.
Bệnh đối với ông đã không còn phải suy nghĩ. Bởi tấm thẻ bảo hiểm y tế của ông đã được.
Xác nhận tham gia 5 năm liên tục và được hưởng quyền lợi ở mức cao nhất.
Hiện nay thì tôi tham gia là trên 5 năm thì tôi được là coi như là bảo hiểm xã hội cấp cho cái.
Giấy là miễn chi trả. Thì hiện nay tôi đi chạy thận là coi như cũng bình thường mà coi như.
Trường hợp ông Lưu và gia đình tham gia bảo hiểm y tế từ hơn 10 năm trước đã trở thành tấm gương.
Tiêu biểu cho việc thụ hưởng chính sách. Chi phí khám chữa bệnh khổng lồ bao năm qua mà bảo hiểm.
Chi trả cho ông đã khiến những người xung quanh nhận thức rõ hơn về lợi ích khi mua thẻ bảo hiểm.
Y tế hộ gia đình. Thì coi như tôi cũng động viên lối sớm là coi như mua. Hình như là ở đây cũng.
Tham gia hết rồi, người ta thấy cái lợi ích trước mắt là coi như tôi, thành thử ra người ta nhìn.
Vô là coi như người ta mua tham gia bảo hiểm thì coi như là khi mà lỡ mà coi như nó có bệnh hoạn này.
Kia kia nọ thì đi khám này kia kia nọ nó đỡ tốn kém nhiều lắm.
Gia đình chị Hòa nằm sát vách nhà ông Lưu. Cả gia đình chị cũng tham gia bảo hiểm y tế từ nhiều năm trước.
Tham gia bảo hiểm thì để như là nó bảo vệ cho mình đôi khi có đau ốm hay gì những trường hợp.
Mình tới bệnh viện, ví dụ như tới những chỗ đó người ta sẽ lo lắng cho mình.
Tham gia bảo hiểm thường ở đây là nói chung cả gia đình là ai cũng tham gia bảo hiểm hết, cho nên là.
Cả nhà tôi có 9 nhân khẩu đều tham gia bảo hiểm hết. Những ai không biết lại tưởng chị Hòa.
Mua thẻ bảo hiểm y tế cho cả thảy 9 người trong gia đình là do có người ốm đau bệnh tật. Nhưng.
Thực tế, chị chưa từng phải dùng đến tấm thẻ này. Điều đáng quý ở người phụ nữ miền Tây chân chất.
Này lại chính là suy nghĩ xuất phát từ tinh thần san sẻ cộng đồng.
Có mua nhưng mà có tham gia bảo hiểm nhưng mà gọi là ít. Là nói chung là sức khỏe cũng nói chung là.
Ổn định, không có ai là xài vô cái thẻ bảo hiểm hết, là cũng rất là mừng. Tham gia lâu rồi, trước.
Tiên là hồi đó nghe trên tivi, rồi ví dụ như những cái chị mà những cái anh chị ở xã người ta đi bán.
Bảo hiểm y tế rồi người ta cũng có tới, hoặc là như con nó đi học thì tham gia bảo hiểm ở trong trường.
Cũng là bảo hiểm y tế. Những năm qua, công tác tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế ở huyện Châu Thành đã có nhiều khởi sắc, nhờ đó mà nhận thức về các chính sách.
An sinh xã hội của người dân nơi đây cũng được nâng lên. Tính đến hết tháng 8 năm 2018, toàn huyện có hai.
694 người tham gia bảo hiểm y tế, đạt tỷ lệ bao phủ 84,77% dân số. Trong đó bảo hiểm y tế hộ.
Gia đình tăng tới 699 người, bằng 92,61% chỉ tiêu vận động đề ra cho năm hai nghìn mười tám.
Khả năng phấn đấu thì có thể là đạt chỉ tiêu đó, nhưng mà có những xã nó thuận lợi thì chỉ.
Tiêu họ vượt chỉ tiêu thì họ kéo những cái xã hơi khó khăn. Ví dụ một số xã nông thôn mới hiện giờ.
Thì hầu hết đã vượt 85%, chỉ còn một vài xã là khoảng 80, dưới 80 chút.
Tuy đạt được những kết quả bước đầu trong mục tiêu bao phủ bảo hiểm y tế toàn dân, nhưng thực.
Tế, công tác vận động tuyên truyền mở rộng đối tượng, tăng độ bao phủ ở nơi đây cũng còn gặp không ít khó khăn.
Cái khó khăn là có những cái người ta không chú tâm đến cái chính sách bảo hiểm y tế mà chỉ khi.
Nào bệnh người ta mới đi mua, mà khi đó người ta lại đến mình, người ta năn nỉ là cho cái thẻ có hiệu lực liền.
Thì khi đó là mình đâu có giải quyết được. Ở đây là tới 95% là dân số là nông thôn, nông nghiệp, cho nên cái thu.
Nhập nó cũng không ổn định lắm. Thì có những cái người mà người ta tham gia nhiều năm thì người ta.
Ý thức người ta tiếp tục duy trì. Còn có những người mới tham gia rồi sau đó khó khăn cái người.
Ta bỏ. Cái thứ hai là cái gia đình mà đông người, những cái hộ là nhiều cái thế hệ chung sống có thể.
Thậm chí mười mấy người trong một cái hộ thì nó rất là khó khăn khi mà người ta tham gia.
Thực tế tại nhiều địa phương cho thấy chất lượng công tác khám chữa bệnh đang là rào cản lớn.
Đối với việc vận động, mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm y tế.
Chủ yếu là mình đẩy mạnh công tác tuyên truyền thôi, còn thí dụ về chính sách thì nó đã như vậy rồi.
Không có cách nào. Bên cạnh cái tuyên truyền của mình á, thì cái hoạt động mà chăm sóc sức khỏe.
Khám chữa bệnh của cơ sở y tế rất là quan trọng. Tụi này đi triển khai thì hầu hết người dân đều nắm.
Được chính sách bảo hiểm y tế nhưng mà người ta kêu về cái công tác khám chữa bệnh bảo hiểm y tế, cho nên nhiều.
Khi người ta cảm thấy người ta bức bối, người ta không tham gia nữa. Trong bối cảnh đó, việc nâng.
Cao vai trò của bảo hiểm xã hội trong giám sát, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh là đòi hỏi cấp.
Thiết. Thường xuyên phối hợp với trung tâm y tế để mà củng cố cái công tác khám chữa bệnh.
Để giúp cho cái chính sách bảo hiểm y tế nó thuận lợi hơn cho người dân. Chỉ có là ở trong huyện.
Thì cái cơ sở khám chữa bệnh của trong huyện thì nó tương đối ổn, mà đi ra ngoài huyện theo.
Cái chính sách thông tuyến thì nhiều khi người ta cũng chưa hài lòng lắm. Có những cái nơi người.
Bên cạnh đó, 8 tháng đầu năm, lao động bảo.
Hiểm xã hội bắt buộc tăng thêm được 458 người, nâng tổng số người tham gia lên.

Đóng bảo hiểm thì sau này em muốn già mình cho mình cũng có chút đỉnh lương hưu cái nhất.
Hai là ở cái mức đóng này thì em thấy có thể đóng được, em tham gia được nên em đóng thôi.
Khi mà bên cái công ty đó gửi lại em cái sổ bảo hiểm đó thì em có nhờ bảo hiểm Châu Thành.
Ở đây coi giùm em và sau đó ở đây làm thủ tục cho em tiếp tục đóng tiếp. Nói chung là cũng dễ dàng.
Trường hợp chị Hồng Kông khá phổ biến trong số những đối tượng tham gia bảo hiểm.
Xã hội tự nguyện khi trước đây từng công tác trong công ty.
Và được đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc đến khi thôi việc hoặc thay đổi cơ chế.
Công ty không đóng được nữa thì nhiều người đã tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện. Tuy vậy.
Trong 8 tháng đầu năm nay, số lao động tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện vẫn tiếp tục giảm.
Người, chỉ còn 359 người tham gia trên địa bàn huyện Châu Thành. Thí dụ như đối với cái đối tượng.
Mà làm dịch vụ thì nên có những cái chế độ ví dụ.
Như ốm đau thai sản, tai nạn lao động, đó là những cái đó là gắn bó trực.
Tiếp với người ta nhất. Và cái thứ hai nữa là cái mức hỗ trợ đóng thì có thể nâng lên phần nào đó.
Ví dụ như là tương đối, chứ nếu ví dụ như cái người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện giờ.
Hỗ trợ có 10%, nếu mà không phải là hộ nghèo với cận nghèo, 10% trên cái mức đóng của cái chuẩn nghèo.
Thì có mười mấy ngàn thì nó không thuyết phục người ta lắm.
Số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tăng nhanh, quyền lợi người tham gia được bảo đảm kịp thời theo quy định.